Để đảm bảo giữ vững hiệu quả phòng chống dịch bệnh, rất nhiều tỉnh thành phía Nam trong đó có Bạc Liêu, Vĩnh Long, Bến Tre, Đồng Tháp và thành phố Cần Thơ.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội thêm từ 7 cho đến 17 ngày vì tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cho biết là địa phương sẽ áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng thêm 7 ngày tính từ ngày 16 tháng 8.
Sau một tuần tiếp tục giãn cách, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu sẽ đánh giá tình hình để có những phương án giãn cách phù hợp.
Tại Vĩnh Long, địa phương chưa có quyết định cụ thể nhưng ít nhất phải áp dụng chỉ thị 16 thêm 10 ngày, tức là cho đến hết ngày 25 tháng 8.
Hết thời gian trên, tỉnh Vĩnh Long đánh giá nguy cơ dịch bệnh để xem xét việc nới lỏng giãn cách.
Tại Bến Tre cũng sẽ kéo dài chỉ thị 16 thêm 2 tuần từ ngày 16 tháng 8.
Còn Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp áp dụng biện pháp giãn cách đến hết ngày 25 tháng 8.
Trong thời gian kéo dài chỉ thị 16, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các sở ngành địa phương khẩn trương thực hiện giải pháp cấp bách cho mục tiêu sớm kiểm soát dịch bệnh trước ngày 25 tháng 8.
Tại Cần Thơ, Sở Y tế đề nghị thành phố giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 10 ngày, kể từ 0 giờ ngày 16 cho đến 24 giờ ngày 25 tháng 8.
Trong ngày bắt đầu từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8, ngành y tế tiếp tục triển khai xét nghiệm cộng đồng đợt 4 tại các xã, phường, thị trấn thuộc 9 quận huyện có nguy cơ cao và rất cao.